Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ cho biết hơn 100 tuyến đường tại Cần Thơ đang bị ngập sâu do triều cường trong những ngày vừa qua.
Con số này được thống kê sau đợt triều cường kỷ lục đầu tháng 10.
Chỉ có hai nơi không bị ảnh hưởng là huyện Cờ Đỏ và Vĩnh Thạnh.
Ngập sâu nhất là ở nội ô thành phố, tập trung ở các quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Cái Răng và Ô Môn.
Nguyên nhân khiến thành phố Cần Thơ bị ngập nặng là do hệ thống sông ngòi bao quanh chịu tác động lớn của thủy triều.
Hệ thống cống khu vực trung tâm xuống cấp, một số khu dân cư có hiện tượng lấp kênh rạch khiến việc tiêu thoát nước bị chậm.
Đỉnh triều cường đầu tháng 10 vừa qua lên 2,25 m, trong khi một số tuyến đường cốt nền chỉ từ 1,7 đến 1,8 m.